Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức hội nghị sơ kết 2 năm thực hiện Nghị định số 67/2014 NDCP.
Về một số chính sách phát triển thủy sản và sơ kết 5 năm thực hiện quyết định số 48 2010 QĐ-TTg.
Theo đó, đến nay toàn tỉnh đã có 37 tàu đóng mới theo Nghị định 67 được đưa vào khai thác.
Qua hơn 2 năm thực hiện Nghị định 67 của Chính phủ, đến nay tỉnh Quảng Nam đã có 92 tàu được Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt.
Đủ điều kiện đóng mới và 17 tàu đủ điều kiện nâng cấp, cải hoán, đạt 100% chỉ tiêu được Trung ương phân bổ.
Trong đó có 58 tàu cá cam kết đóng mới và đã được các ngân hàng thương mại ký hợp đồng tín dụng.
Với tổng giá trị cam kết đầu tư cho vay là 660 tỷ đồng.
Hiện đã có 59 chủ tàu được vay vốn với số tiền đã giải ngân được hơn 516 tỷ đồng.
Đến nay, Quảng Nam đã có một tàu nâng cấp máy chính, 37 tàu đóng mới.
Đa số những con tàu được đóng mới theo Nghị định 67.
Sau khi hoàn thành đi vào sản xuất, đã được địa phương tổ chức đưa vào mô hình tổ đội đoàn kết.
Để vươn khơi đánh bắt hải sản, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo của quê hương.